Vào chiều ngày 5 tháng 4, tổ công tác tại điểm chốt chặn số 3 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt đóng tại xã Đông Sơn, huyện A Lưới đã phát hiện 12 công dân vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam.
Tất cả 12 công dân đều mang quốc tịch Việt Nam, cùng chú tại xã Đông Sơn, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng chức năng đã tiến hành các bước kiểm tra y tế, đo thân nhiệt, lấy phiếu khai báo thông tin và khai báo y tế.
Qua kiểm tra, 12 công dân đều có tình trạng sức khỏe tốt, không có trường hợp nào có biểu hiện ho, sốt hay thân nhiệt cao.
Đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt đã bàn giao 12 công dân cho Trung tâm Y tế huyện A Lưới để tổ chức cách ly theo đúng quy định.
28 trường hợp không đeo khẩu trang phòng chống dịch COVID-19 tại nơi công cộng vừa bị Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 5,6 triệu đồng.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Hai mươi tám trường hợp bị xử lý, chủ yếu ở các phường như Tân Tiến 15 trường hợp, Tân An, Thống Nhất và xã Hòa Xuân.
Đây là những trường hợp không đeo khẩu trang ở nơi công cộng, nhưng khi được lực lượng chức năng nhắc nhở đã phản ứng không hợp tác.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi, Công an tỉnh đã phát hiện một nhà thờ thuộc Chi hội Tin lành Việt Nam tại thôn Long Vĩnh, xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Do mục sư Nguyễn Ngọc Huy Vũ làm quản nhiệm đã tổ chức thánh lễ ngày Chủ nhật với sự tham gia của trên 30 người.
Hành vi này là vi phạm quy định về các biện pháp chống dịch đặc thù theo chỉ thị 16 của Chính phủ và các văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về thông báo không tổ chức các hoạt động sinh hoạt tôn giáo trong giai đoạn cả nước đang thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Sự việc trên gây bức xúc trong quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước về tôn giáo tại địa phương.
Hiện chính quyền địa phương đã lập biên bản vụ việc và đề xuất hướng xử lý việc tập trung đông người đối với chi hội Tin lành Bình Long.
Khuyến cáo phòng bệnh đã liên tục gửi đến người dân trên nhiều phương tiện truyền thông.
Thế nhưng vẫn nhiều người còn thờ ơ với sức khỏe của chính mình.
Tiếp sau đây sẽ là một ghi nhận từ một buổi ra quân của lực lượng chức năng quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tiến hành xử lý các trường hợp không đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Trên tuyến đường Phạm Văn Đồng thuộc địa bàn phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm.
Hàng loạt các trường hợp tham gia giao thông nhưng không đeo khẩu trang.
Được lực lượng chức năng dừng phương tiện, nhắc nhở và xử phạt.
Mức phạt đối với người không đeo khẩu trang tại nơi công cộng là 200.000 đồng.
Theo điểm A khoản 11, điều 11, Nghị định 176/2013 của Chính phủ.
Lực lượng công an trên toàn địa bàn quận Bắc Từ Liêm sẽ liên tục triển khai các chốt.
Vừa nhắc nhở người dân cũng như xử phạt nghiêm đối với các hành vi không đeo khẩu trang.
Ở những nơi công cộng và đi trên đường.
Công an quận tiếp tục tăng cường các tổ công tác, trong đó thì từ 5 giờ sáng hàng ngày.
Thì 13 công an các phường sẽ tổ chức các tổ công tác của công an các phường.
Ở các đội nghiệp vụ thì đã triển khai hai cái tổ công tác.
Theo các múi giờ triển khai toàn diện.
Ở trên địa bàn toàn quận để tuyên truyền nhắc nhở đến người dân.
Và sẽ xử lý nghiêm đối với các trường hợp mà không thực hiện nghiêm túc.
Các yêu cầu của chính phủ, của nhà nước, của Ủy ban thành phố.
Đeo khẩu trang là một trong những biện pháp phòng bệnh hiệu quả hiện nay.
Vì vậy, mỗi người hãy tự bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.
Trước khi có sự nhắc nhở của người khác.
bản tin một trăm mười ba online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sông Mã.
Đã tiến hành lệnh bắt khẩn cấp đối với hai đối tượng là Lò Văn Phong và Lò Văn Panh.
Cùng chú tại xã Mường Cai, huyện Sông Mã về hành vi khai thác rừng trái phép.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ ngày 28 tháng 2 cho đến ngày 2 tháng 3.
Do cần gỗ để làm nhà.
Lò Văn Phong và Lò Văn Panh đã dùng cưa máy khai thác hơn 11 mét khối gỗ.
Tại lô 1 khoảnh 3.
Tiểu khu 698, rừng đặc dụng Sốp Cộp, thuộc địa phận bản Nà Giòn, xã Mường Cai, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ là hai xe máy, bốn cưa máy cùng nhiều vật chứng có liên quan khác.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ thêm 4 đối tượng khác.
Cùng có hành vi thực hiện khai thác rừng trái phép với tổng khối lượng gỗ khai thác là 90 mét khối.
Và hiện nay vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá một tụ điểm.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa quy mô lớn.
Bốn người đã bị bắt giữ để phục vụ điều tra.
Công an quận Ngũ Hành Sơn và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Bất ngờ ập vào căn nhà số 24 đường An Thượng 20, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện một nhóm 14 người đang đánh bạc, thu giữ tăng vật là gần 46 triệu đồng.
Trên chiếu bạc, một bộ sóc đĩa, một bộ bầu cua.
Qua điều tra được biết là căn nhà trên được Trương Văn Lợi giao cho một số đàn em của mình quản lý.
Mở quán cà phê nhưng thực chất là che giấu hoạt động bài bạc tại tầng 2 của căn nhà.
Bình quân mỗi ván trên chiếu bạc từ 5 cho đến 20 triệu đồng.
Chơi được khoảng 2 giờ đồng hồ thì chủ nhà sẽ thu tiền sâu 50.000 đồng một người.
Ngoài ra, nhằm che mắt hành vi tụ tập đông người để qua mắt lực lượng công an.
Nhóm này đều nhờ người trở đến chơi sóc đĩa.
Toàn bộ căn nhà cũng đã được gắn camera để cảnh giác.
Một vụ cháy đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu La Hiên thuộc công ty cổ phần xăng dầu Dầu khí Thái Nguyên.
Có địa chỉ tại xóm Cây Bòng, xã La Hiên, huyện Võ Nhai.
Nguyên nhân và thiệt hại của tài sản đang được lực lượng chức năng điều tra và thống kê.
Vào khoảng thời gian trên, ngọn lửa đột nhiên bùng phát.
Tại một trong ba bồn chứa xăng dầu của cửa hàng.
Khi phát hiện có cháy, nhân viên của cửa hàng và người dân đã sử dụng bình bột chữa cháy.
Và cát để khống chế dập tắt ngọn lửa, đồng thời điện báo cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã triển khai lực lượng cùng 4 xe chữa cháy tới hiện trường.
Sử dụng bọt chữa cháy làm mát và ngăn ngọn lửa bùng phát trở lại.
Vụ cháy được khống chế kịp thời, không có ai thương vong.
Toàn bộ khu vực kinh doanh và hai bồn chứa xăng dầu liền kề đã được bảo vệ an toàn. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan
Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn. Đối tượng Tiềm Lệ Linh, sinh năm 1978, người nước ngoài. Và đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.